Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Vì môi trường bền vững của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị, dân số gia tăng nhanh chóng đang đặt ra nhiều.
chương trình vì môi trường bền vững của truyền hình nhân dân dân dân

Với tiềm năng điện mặt trời rất lớn, EVN nhận thấy có thể áp dụng điện mặt trời áp mái vì có nhiều lợi ích thiết thực.
Điện mặt trời áp mái có thể nối lưới trực tiếp vào lưới điện hạ thế và trung thế, không gây quá tải.
Đối với các hộ dân, khi lắp đặt điện mặt trời áp mái có thể làm cho nhiệt độ trong nhà mát hơn, tiết kiệm chi phí, có thể bán điện cho EVN.
Hơn thế, trong bối cảnh hệ thống điện đang chịu nhiều áp lực về bảo đảm cung ứng điện, đặc biệt sau năm 2020 khi cả nước không có nguồn khai thác mới.
Thì việc phát triển các dự án năng lượng mặt trời, trong đó có điện mặt trời áp mái, được xem là một trong những giải pháp góp phần giảm áp lực cho ngành điện.
Cái quyết định số 11 của Thủ tướng Chính phủ, tôi cho rằng đó là một cái chính sách rất là kịp thời để khuyến khích người dân cùng tham gia vô việc sử dụng năng lượng mặt trời.
Chính sách về là hỗ trợ tài chính cho từ là cái hộ gia đình cho đến doanh nghiệp thì nó sẽ là nó lan tỏa và sẽ sâu rộng hơn.
Ví dụ như là mọi người cũng đều biết là cái.
Điện mặt trời là hiện nay là theo xu hướng mà nó vừa là bảo vệ môi trường, vừa cũng là tiết kiệm cho cái nguồn điện.
Tuy nhiên thì đầu tư ban đầu thì vẫn là một cái gánh nặng cho cả người dân và như doanh nghiệp.
Bên cạnh khó khăn về chi phí đầu tư thì còn tồn tại những khúc mắc như số giờ vận hành nguồn điện thấp.
Cơ sở hạ tầng lưới điện một số khu vực nhiều tiềm năng về năng lượng mặt trời chưa sẵn sàng để giải phóng công suất.
Yêu cầu sử dụng đất lớn cũng như quy định về việc đấu nối đối với các dự án điện áp mái trên 1 MW cũng còn bất cập.
Các cái hệ thống điện áp mái có công suất trên 1 mê thì sẽ không có lắp đặt và đấu nối vào được trong cái lưới điện quốc gia.
Thì mình chỉ lắp được tới khoảng dưới 1 mê thôi.
Thì cái này cũng là cái mà chúng tôi cũng muốn cơ quan ban ngành có cái sự hỗ trợ.
Đặc biệt là phía EVN có thể sớm ra về cái khảo sát, cái đánh giá sự ảnh hưởng của cái hệ thống điện mặt trời áp mái lên lưới điện.
Để mà các cái hệ thống điện mặt trời lớn hơn có thể đấu nối vào cái hệ thống lưới điện quốc gia.
Thì cái này nó cũng làm giảm cái phần áp lực cho lưới điện quốc gia cũng như là mang tới lại cái lợi ích cho các doanh nghiệp.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp cùng Bộ Công Thương.
Cục Năng lượng Hàn Quốc tổ chức diễn đàn chính sách và công nghệ trong lĩnh vực năng lượng.
Ghi nhận những kiến nghị, vướng mắc của doanh nghiệp và giới thiệu tới những doanh nghiệp nhiều thành tựu mới.
Chủ đề năm nay chúng tôi có phối hợp với Cục Năng lượng Hàn Quốc để giới thiệu các cái công nghệ năng lượng tái tạo mới nhất.
Trong lĩnh vực về pin mặt trời cũng như là điện gió và một số các công nghệ khác.
Với dân số khoảng hơn 51 triệu người.
Và là nền kinh tế lớn thứ 11 thế giới, ngành điện lực Hàn Quốc có quy mô lớn.
Mặc dù vậy, Hàn Quốc là đất nước nghèo tài nguyên thiên nhiên khi phải nhập đến 95% năng lượng sơ cấp để sản xuất điện.
tương đương khoảng 102,7 tỷ USD, bao gồm cả năng lượng hạt nhân.
Vì vậy, Hàn Quốc đã và đang phát triển mạnh về năng lượng tái tạo.
Và giảm dần sự phụ thuộc vào nguồn nhập khẩu năng lượng sơ cấp để sản xuất điện.
Năng lượng tái tạo tại Hàn Quốc được tập trung phát triển chủ yếu là điện mặt trời, chiếm tỷ lệ khoảng 85.
Còn lại là gió và các nguồn năng lượng khác.
Tại hội thảo được Bộ Khoa học Công nghệ và Bộ Công Thương tổ chức.
Đại diện Cục Năng lượng Hàn Quốc cũng chia sẻ những kinh nghiệm về chính sách phát triển năng lượng tái tạo tại quốc gia này.
Hàn Quốc đã ban hành chương trình phát triển năng lượng tái tạo mới RE 20.
Có mục tiêu nâng cao sản lượng sản xuất năng lượng tái tạo.
Lên 20% vào năm 2030, trong đó năng lượng mặt trời và gió chiếm 95%.
Chúng tôi có các dự án khuyến khích người dân tham gia vào việc phát triển năng lượng tái tạo.
Sử dụng năng lượng tái tạo bắt buộc tại các tòa nhà công cộng.
Chính phủ Hàn Quốc xác định ra ba hợp phần thực hiện.
Bao gồm mọi đối tượng đều có thể tham gia đầu tư các dự án nhà máy điện năng lượng tái tạo.
Không phân biệt đô thị hay nông thôn.
Chính quyền địa phương có trách nhiệm quản lý và chịu trách nhiệm.
Đối với các mục tiêu phát triển năng lượng tái tạo tại địa phương.
Tập trung đầu tư vào các dự án mang tính quy mô lớn để bảo đảm đạt được mục tiêu vào năm hai.
Nắm bắt xu hướng sử dụng năng lượng sạch tái tạo đang tăng lên hiện nay.
Không gian trải nghiệm năng lượng sạch Solar Experience Space SES.
Là mô hình về trải nghiệm năng lượng tái tạo, năng lượng mặt trời đầu tiên tại Việt Nam.
Dành cho giới trẻ, đặc biệt là các bạn sinh viên đam mê nghiên cứu.
Mong muốn học hỏi thêm kiến thức về ngành này.
Mô hình SES được xây dựng trong khuôn viên của trường Đại học Bách khoa Tp Hcm.
Trưng bày tích hợp nhiều ứng dụng công nghệ liên quan đến năng lượng sạch.
Không gian này được lắp đặt các tấm pin năng lượng mặt trời.
Tổng năng lượng của toàn hệ thống lắp đặt dự kiến sẽ đạt giá trị trung bình là 22.832 kWh một năm.
Kết hợp với giải pháp nước nóng năng lượng mặt trời được lắp đặt phía trên mái.
Không chỉ chủ động nguồn cung cấp năng lượng.
Mà còn góp phần làm giảm gần 23 tấn khí CO2 ra môi trường mỗi năm.
Mô hình SES chia làm 4 khu vực chính.
Bao gồm điện năng lượng mặt trời, nhiệt năng lượng mặt trời, giám sát và điều khiển từ xa.
Ứng dụng những tiện ích năng lượng sạch.
Giúp người xem hiểu về năng lượng sạch cũng như tích hợp công nghệ thông minh vào những giải pháp năng lượng.
Mô hình này góp phần tạo điều kiện cho các bạn sinh viên muốn nghiên cứu.
Tìm hiểu chuyên sâu những kiến thức về năng lượng sạch.
Đồng thời có tư duy thực tiễn về ngành nghề khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao tương lai cho ngành năng lượng sạch Việt Nam.
Việc Tập đoàn Năng lượng Mặt trời Bách Khoa Solar BK hợp tác với Trường Đại học Bách khoa Tp Hcm.
Là bước đi quan trọng để đào tạo những đội ngũ kế thừa chất lượng cao.
Có kiến thức thực tiễn về ngành.
Tạo điều kiện để doanh nghiệp và nhà trường cùng thực hiện những chuyên đề nghiên cứu khoa học mang tính thực tiễn. Ngoài ra thì nhà trường cũng phát triển rất mạnh cái mảng nghiên cứu khoa học.
Hợp tác với các tổ chức nước ngoài cũng như là trong nước.
Và hiện nay trong trường cũng đang có những cái chương trình nghiên cứu khoa học với Điện lực miền Nam.
Với điện lực Thành phố Hồ Chí Minh và truyền tải 4.
Cụ thể là đang nghiên cứu về vấn đề ảnh hưởng của các nguồn năng lượng tái tạo lên hệ thống lưới điện hiện nay.
Cùng với những tiềm năng to lớn về điều kiện địa lý, khí hậu cũng như sự chuẩn bị về nguồn nhân lực.
Việt Nam có đủ điều kiện để phát triển mạnh năng lượng tái tạo, giảm dần sử dụng năng lượng hóa thạch.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã nhấn mạnh đến các chính sách, khuyến khích của chính phủ Việt Nam.
Huy động mọi nguồn lực xã hội đầu tư cho phát triển và sử dụng nguồn năng lượng tái tạo.
Gia tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo trong hệ thống năng lượng quốc gia.
Để làm được điều này, trong tương lai, chính phủ sẽ hoàn thiện những cơ chế chính sách.
Tạo thuận lợi về đất đai, thuế, bảo lãnh, khuyến khích hợp tác công tư.
Nhằm thu hút mạnh đầu tư trong và ngoài nước vào phát triển năng lượng tái tạo ở Việt Nam.
Sự thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo sẽ góp phần hạn chế khai thác nguồn tài nguyên thiên nhiên hóa thạch.
Bảo vệ môi trường, hướng tới tăng trưởng bền vững.
năng lượng tái tạo
Vâng, như chúng tôi vừa đề cập thì năng lượng tái tạo.
Đặc biệt là năng lượng mặt trời đã.
Phát triển trong nhiều năm trở lại đây và điều này sẽ giúp cho chúng ta giảm dần sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch.
Thế nhưng với hàng triệu tấm pin năng lượng mặt trời được lắp đặt mỗi năm.
Thì điều này đồng nghĩa với việc sẽ tăng lượng rác thải năng lượng trong vài thập kỷ tới.
Vậy tại Việt Nam, sau khi khuyến khích phát triển điện mặt trời trên cả nước.
Thì việc xử lý những tấm pin mặt trời sau khi hết hạn sẽ như thế nào?
Đó cũng là vấn đề lớn mà chúng ta cần lưu tâm trong chủ trương phát triển năng lượng tái tạo.
Hiện cả nước có 89 nhà máy điện mặt trời với tổng công suất đạt 4.543,8 MW.
Chiếm 8,3 tổng công suất của hệ thống điện quốc gia.
Với sự tăng trưởng như vậy, điều mà các chuyên gia đang lo lắng đó chính là sau 15 đến 20 năm nữa.
Khi các tấm pin năng lượng mặt trời hết hạn sử dụng thì việc xử lý sẽ như thế nào?
Cũng gần giống như là các cái thiết bị điện tử mà đã hết hạn sử dụng, tức là nếu mà mình không.
Xử lý không tốt thì nó có thể là những cái chất mà đã dùng để sản xuất những cái linh kiện điện tử ấy.
Nó có thể gây cái tác động xấu đến môi trường.
Để tái chế thích hợp các tấm pin năng lượng mặt trời.
Yêu cầu các vật liệu khác nhau này phải được tách ra và thu hồi với tỷ lệ cao.
Theo đơn vị sản xuất, trong mỗi tấm pin này đều có những thành phần có thể tái chế được.
Trên thực tế thì cái tấm PV được cấu thành từ các cái thành phần có thể tái chế được.
Ví dụ như là kim loại.
Như là tấm khung nhôm rồi tấm kính.
Và bản thân cái solar cell thì cũng đã có những cái phương án để xử lý và có thể tái chế lại được.
Thì những cái tấm cell này chúng tôi cũng để gom lại và bán lại cho những người mà người ta đi để người ta tái chế.
Tái chế làm ra lại cái wafer.
Vì vậy là tôi cũng khẳng định với cái góc độ chuyên môn.
Tất cả những cái mà thiết bị.
Mà để cấu thành cho cái điện mặt trời đều có thể tái chế.
Vì điện mặt trời vẫn còn đang khá mới tại Việt Nam.
Nên các viện nghiên cứu, doanh nghiệp đang bước đầu nghiên cứu việc xử lý những tấm pin sau khi hết hạn.
Cũng đã có nhiều cái nghiên cứu để có thể xử lý.
Các nghiên cứu này không chỉ có ở Việt Nam.
Mà các nghiên cứu này đã đi trước ở các nước trên thế giới.
Các cái doanh nghiệp Việt Nam và các cái viện nghiên cứu thì cũng đã có những cái đề xuất.
Những cái để tập trung nghiên cứu và xử lý cái rác thải này.
Điện mặt trời là nguồn điện sạch bởi không phát thải như nhiệt điện.
Việc đầu tư không tốn kém.
Vì thế, trong thời gian qua đã có nhiều doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Vậy nên để phát triển bền vững trong thời gian tới.
Cơ quan quản lý và nhà đầu tư cần sớm có giải pháp xử lý các tấm pin năng lượng mặt trời sau khi hết tuổi thọ.
Để có thể giảm thiểu các tác động nghiêm trọng đến môi trường sống cũng như sức khỏe người dân.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, được thành lập vào năm 2014, trong suốt 5 năm qua.
Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã Việt Nam.
Đã đạt được rất nhiều thành công nổi bật trong công tác cứu hộ động vật hoang dã.
Bảo vệ sinh cảnh, nghiên cứu, theo dõi sau khi tái thả động vật.
Nâng cao nhận thức cộng đồng cũng như là xây dựng những kế hoạch bảo tồn loài.
Những hoạt động tích cực của trung tâm cũng đã phần nào tác động.
Và làm tăng mức độ bảo vệ của pháp luật đối với nhiều loài động vật hoang dã tại Việt Nam.
Và trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại chặng đường ý nghĩa.
Mà Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã Việt Nam đã nỗ lực thực hiện.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Trong chặng đường tiếp theo, Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã Việt Nam.
Cũng sẽ phải đối mặt với nhiều thử thách hơn.
Trong đó có chủ trương tiếp tục các hoạt động dài kỳ và đấu tranh không ngừng.
Để bảo vệ cuộc sống cho các loài động vật hoang dã tại Việt Nam. Quý vị thân mến, những hình ảnh về Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã Việt Nam.